Thưa quý vị, bạo lực học đường, vấn đề này đã diễn ra trong một thời gian dài.
Và đang là nỗi trăn trở của mỗi gia đình cũng như toàn xã hội.
Những vụ việc bạo lực học đường liên tiếp xảy ra thời gian gần đây.
Một lần nữa gióng lên hồi chuông báo động về chuẩn mực đạo đức học đường.
Hậu quả của bạo lực học đường không chỉ nằm ở vết thương trên cơ thể.
Mà còn gây ra những tổn thương khác về mặt tinh thần, học hành sa sút.
Khủng hoảng quan hệ xã hội.
Đó là những tác hại nguy hiểm mà chúng ta cần phải nhìn nhận.
Có những nỗi đau mang tên bạo lực học đường.
Dù đã là sinh viên đại học, nhưng bạn nữ này vẫn không thể thoát khỏi nỗi ám ảnh.
Về những ngày tháng bị bạo lực khi còn là học sinh cấp 3.
Mình từng là nạn nhân của bạo lực học đường.
Ngày xưa chỉ vì tính cách mình hơi khép kín và có phần học được hơn các bạn.
Mình đã trở thành tiêu điểm bị tẩy chay, bắt nạt.
Có lần các bạn còn lấy kéo cắt tóc mình, tát vào mặt mình.
Đau lắm nhưng mà chỉ biết ôm đầu ôm mặt khóc.
Về nhà cũng không dám kể với mẹ vì xấu hổ.
Sự việc kéo dài từ năm này qua năm khác khiến mỗi ngày đến trường với bạn trẻ này.
Giống như bước chân vào địa ngục.
Mình hận vì bạo lực học đường đã khiến quãng thời gian.
Là học sinh cấp 3 của mình trở thành khoảng thời gian bi thảm.
Bây giờ nhớ lại thì mình vẫn thấy sợ.
Thực sự là nó vẫn rất là ảnh hưởng nhiều đến tâm lý của mình.
Đó không chỉ là nạn nhân duy nhất của bạo lực học đường.
Đã hơn một tháng kể từ khi xảy ra vụ việc.
Nhưng những hình ảnh từ một cậu bé học sinh lớp 7 bị bạn cùng lớp quây đánh hội đồng.
Vẫn là những thước phim khiến nhiều người không khỏi xót xa và ám ảnh.
Có thể những vết thương về thể chất sẽ dễ lành.
Nhưng để chữa lành nỗi đau về tâm lý thì đó lại là cả một quá trình dài.
Vụ việc đau lòng trên chỉ là một giọt nước làm tràn ly.
Sau hàng chục năm vấn nạn bạo lực học đường âm ỉ cháy trong các trường học.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong một năm học, trung bình toàn quốc xảy ra gần 1.600 vụ học sinh đánh nhau.
Cứ khoảng 5.200 học sinh thì có một vụ đánh nhau.
Cứ hơn 11.000 học sinh thì có em bị buộc thôi học vì đánh nhau.
Chín trường thì lại có một trường có học sinh đánh nhau.
Đó là những con số đáng báo động.
Các vụ bạo lực học đường xuất hiện trên mạng xã hội hay trên báo chí.
Có lẽ chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Vì chỉ khi nạn nhân lên tiếng hoặc xảy ra hậu quả nghiêm trọng.
Thì chúng ta mới có thể phát hiện và ghi nhận được các trường hợp bị bạo lực.
Bạo lực học đường không phải là vấn đề mới.
Nó xảy ra thường xuyên và.
Đến nay thì rất nhiều những vụ việc bạo lực học đường đáng báo động.
Ngoài ra thì chính trong bạo lực học đường ấy.
Cái đối tượng các em học sinh mà đánh bạn ấy thì cũng là nạn nhân của bạo lực học đường.
Các em nạn nhân ở cái góc độ là gì?
Là cái việc giáo dục đạo đức nhân cách, cái việc giáo dục kỹ năng sống.
Nó còn khiếm khuyết, nó còn chưa đầy đủ.
Dẫn câu chuyện các em không nhận thức được.
Và hành vi hôm nay đánh bạn, ngày mai đánh người khác.
Và thậm chí nếu mà không phát hiện xử lý kịp thời.
Thì các em sau này trở thành.
Những kẻ côn đồ, những kẻ khuyết tật về nhân cách, về đạo đức.
Dẫn câu chuyện các em trở thành tội phạm bất kỳ lúc nào.
Trong bạo lực học đường, đôi khi kẻ đi bắt nạt cũng là nạn nhân.
Một người từng trải qua bạo lực là nạn nhân trong quá khứ.
Cũng có thể sẽ mang theo những phẫn uất, căm hận của mình đến với thực tại.
Và lựa chọn cách trút lên những người thiếu khả năng chống trả.
Để xả đi những phẫn nộ mình đang mang.
Tình trạng bạo lực học đường sẽ đi về đâu?
Trong khi nhiều cha mẹ mải mê kiếm tiền, thầy cô chỉ lo chạy đua hết kiến thức.
Học sinh chẳng biết bám víu vào ai khi bị bạo lực học đường.
Một bài toán khó về việc dành thời gian cho sự thấu hiểu con trẻ.
Chúng ta nhìn thấy là xã hội đang gặp rất là nhiều những cái sự căng thẳng.
Ví dụ như là bản thân bố mẹ và phụ huynh cũng không có nhiều cái sự kết nối với cả con cái.
Họ cũng gặp rất là nhiều những cái căng thẳng liên quan đến cái công việc.
Hoặc là những căng thẳng liên quan đến tài chính và vô hình chung.
Thì đã đẩy những cái áp lực đó qua những cái kỳ vọng, hành vi ứng xử đối với cả con cái.
Ở trong nhà trường thì giáo viên cũng rất căng thẳng với những cái áp lực.
Của cái việc chuyển đổi sang cái chương trình giáo dục theo cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thế còn môi trường giáo dục thì môi trường ở trên thực tế có quá nhiều chất liệu gọi là bạo lực.
Cái đứa trẻ nó đã bị tập nhiễm cái cách thức hành xử bạo lực.
Thông qua truyền thông, thông qua mạng xã hội, thông qua quan sát một số những tình huống.
Ở trong thực tế.
Và bây giờ nhiều đứa trẻ nó cảm thấy là bình thường hóa với cả cái hành xử mang cái tính chất bạo lực rồi.
Chưa bao giờ tình trạng bạo lực học đường lại là hồi chuông cảnh báo.
Là vấn đề nóng nhận được sự quan tâm nhiều như vậy của dư luận xã hội.
Tình trạng bạo lực học đường hiện nay đang đặt ra cho cả xã hội những câu hỏi lớn.
Bạo lực học đường đến từ đâu? Trách nhiệm thuộc về ai?
Chúng ta đã có những biện pháp gì để bảo vệ các em học sinh khỏi những hành vi bạo lực học đường?
Những cái vụ việc bạo lực.
Xảy ra gần đây.
Nó đang gióng lên một cái hồi chuông về cái việc là dạy người.
Thực sự phải trang bị gieo mầm những cái phẩm chất hoặc là những cái giá trị.
Như là tôn trọng, yêu thương, hợp tác, đoàn kết.
Một cách thực sự tôi nghĩ rằng là xã hội.
Nên bỏ bớt một chút kỳ vọng để mà tăng thêm một chút kỳ công dành cho.
Các em học sinh, vai trò của nhà trường.
Rồi là của gia đình và của xã.
là phải dùng để tăng thêm một chút kỳ công dành cho các em học sinh
Trở thành một người tự tin cả về mặt tri thức và kỹ năng.
Phải trở thành một cái người mà biết tự định hướng, biết bày tỏ thái độ trước những cái xấu.
Và ủng hộ những cái đẹp ở trong cuộc sống.
Phải giúp cho các em ấy cảm thấy mình có trách nhiệm để tham gia vào.
Ngăn chặn những cái hành vi xấu hoặc là những cái vụ việc bạo lực học đường.
Ở trong trường học.
Hướng tới mục tiêu giúp trẻ em được hưởng các quyền cơ bản, tham gia ngăn chặn.
Mọi hành vi xâm hại quyền trẻ em, trong đó có quyền được bảo vệ ở trẻ em.
Đại hội đại biểu Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam lần thứ tư được tổ chức vào ngày 1 tháng 12 mới đây.
Đã triển khai nhiều hoạt động có sự đổi mới sáng tạo về công tác hỗ trợ, bảo vệ trẻ em.
Trước các vụ việc bạo lực xâm hại trẻ em, đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho trẻ.
Về quyền được bảo vệ.
Quyền trẻ em đã có sẵn rồi, nhưng để làm sao để trẻ em biết được cái quyền đó.
Thì nó vẫn chưa thực sự trẻ em biết.
Cần làm sao để truyền thông thật mạnh, để nó lan tỏa nhanh, lan tỏa một cách tích cực.
Lan tỏa đến từng ngõ ngách của cuộc sống này để trẻ em biết được cái quyền của trẻ.
Và trẻ có nơi để nói, có nơi nghe trẻ, lắng nghe trẻ nói.
Trách nhiệm của trước hết là phải cơ quan nhà nước, phải và các cái tổ chức xã hội chính trị xã hội phải.
Đẩy mạnh công tác truyền thông, tuyên truyền để làm nào nâng cao nhận thức cho chính gia đình.
Cho nhà trường, cho các em để chúng ta hàn gắn lực.
Cái thứ hai là chúng ta phải quy kết cái trách nhiệm một cách rõ ràng.
Cho các cơ quan tổ chức phải có chịu trách nhiệm.
Chứ không phải bỏ mặc con cái như thế.
Đối với những cái em mà phổ thông trung học cơ sở và trung học thì các em đều là trẻ em.
Đều trong lứa tuổi trẻ em là người chưa thành niên.
Vì vậy chúng ta phải có những cái giải pháp cho nó hợp lý nhất và phù hợp nhất.
Tức là cả các em gây ra bạo lực cả và cả những nạn nhân thì đều là nằm trong nhóm cần phải được bảo vệ.
Vâng, bạo lực học đường đã không còn là câu chuyện của riêng ai.
Bất cứ lúc nào con em của chúng ta cũng có thể trở thành nạn nhân của bạo lực.
Hoặc là kẻ gây ra bạo lực học đường.
Đã đến lúc cần phải có sự thay đổi mạnh mẽ trong việc giáo dục nhân cách cho trẻ.
Bởi đó là điều cốt lõi để tạo dựng một môi trường không có bạo lực, một xã hội văn minh, văn hóa.